Và câu hỏi đầu tiên xin được gửi tới Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Cường.
Đó là theo tôi được biết thì hệ mạch vành, động mạch vành là những mạch máu lớn bao phủ trên bề mặt tim.
Còn vi mạch vành là những mạch máu nhỏ nằm sâu bên trong cơ tim.
Thế tuy nhiên thì thông thường khi mà chụp mạch vành thì chúng ta chỉ nhìn thấy những mạch vành lớn.
Vậy thì Phó giáo sư có thể giải thích rõ hơn về cấu tạo cũng như là vai trò của động mạch vành và hệ vi mạch.
Trong việc cung cấp máu nuôi dưỡng trái tim của chúng ta được không ạ?
Vâng, câu hỏi này thì cũng rất là hay.
Thì người ta nghĩ là cứ quả tim thì nó là một cái nơi mà chứa máu.
Và từ đó thì máu đi nuôi dưỡng cơ thể, thì quả tim thì đương nhiên là nó có máu trong đấy rồi.
Thì cơ tim đã được nuôi dưỡng rồi.
Nhưng mà thực ra thì lại không phải như thế.
Vâng. Thì.
Quả tim cũng như là các tạng, cũng cơ quan trong cơ thể.
Thì nó phải có một cái hệ tuần hoàn.
Và bao gồm các động mạch.
Các tĩnh mạch.
Nối giữa cái động mạch và cái tĩnh mạch ấy là những cái mạch máu nhỏ.
Nhỏ hơn động mạch thì người ta gọi là tiểu động mạch.
Nhỏ hơn tiểu động mạch thì gọi là vi mạch.
Để làm sao cho khi dòng máu chảy.
Vào trong đó thì nó mang được oxy.
Cũng như các chất dinh dưỡng khác.
Mà cơ tim có thể chuyển hóa được.
Bản thân cái mạch máu này.
Người ta gọi là mạch vành.
Mạch vành thì vành có nghĩa là vòng.
Tức là đi xung quanh quả tim.
Và chính bản thân nó thì nó lại cũng xuất phát từ cái động mạch chủ.
Là cái động mạch chính của cơ thể.
Khi mà quả tim bóp máu trong buồng buồng tâm thất.
Đi ra đại tuần hoàn.
Thì gọi là trong thì tâm thu.
Tâm thu thì tim tống máu ra đại tuần hoàn.
Nhưng mà máu để nuôi dưỡng cơ tim.
Thì lại chảy vào hệ thống động mạch vành.
Trong thì tâm trương ngược lại.
Và tập quả tim.
Thì chính bản thân quả tim thì.
Sử dụng một lượng máu khá ít.
Nó lại hoạt động một cách rất là.
Người ta gọi là cái.
Cái khối lượng công việc của nó thì lại là rất là lớn.
Như vậy thì có nghĩa rằng là.
Một lượng máu rất nhỏ.
Trong động mạch vành.
Cũng có vai trò một cách rất là lớn.
Đối với hoạt động của tim.
Nếu như mà.
Động mạch vành.
Nếu mà tắc nghẽn các mạch máu lớn.
Thì chúng ta có thể chụp lên chúng ta nhìn thấy.
Nhưng mà những mạch máu nhỏ hơn.
Thì cũng có thể không nhìn thấy được.
Thế nhưng mà.
Mà vấn đề giải quyết thì cũng bao giờ cũng giải quyết được.
Cái gì chúng ta nhìn thấy.
Thì chúng ta có thể có nhiều biện pháp.
Chúng ta giải quyết.
Chúng ta có thể đặt stent.
Những cái mạch máu.
Đoạn giữa, đoạn cuối.
Hoặc là chúng ta làm những cầu nối mạch vành.
Để cho máu chảy qua vị trí hẹp.
Còn ở các vị trí phía sau.
Như các tiểu động mạch.
Các mao mạch.
Thì người ta thường sử dụng các thuốc.
Để người ta làm làm sao cho.
Cái mạch nó giãn ra được.
Nó không vữa sơ.
Và cái tuần hoàn, vi tuần hoàn mạch vành.
Luôn luôn là lưu thông tốt.
Như bác sĩ Cường cũng vừa chia sẻ.
Đó là khi mà giải quyết.
Cái vấn đề của quả tim ấy.
Thì chúng ta chỉ thường giải quyết những cái gì.
Mà chúng ta nhìn thấy.
Đó chính là cái động mạch vành.
Vậy thì cái vai trò của động mạch vành.
Và vi mạch vành.
Thì nó có sự khác nhau như thế nào ạ?
Thật ra thì mình phân chia ra như thế.
Để mình dễ hình dung.
Nhưng mà cái hệ mạch đấy.
Để mà nó cung cấp đủ máu.
Giàu các oxy và chất dinh dưỡng.
Đến các tế bào cơ tim.
Thì nó phải là.
Một cái hệ thống mạch toàn vẹn.
Thí dụ như là ở.
Phần đầu thông thoáng.
Nhưng ở phía sau.
Cũng có cái hiện tượng vữa sơ.
Hoặc là chít hẹp.
Thì cái vòng tuần hoàn đấy.
Cũng chưa gọi là vòng tuần hoàn khỏe mạnh.
Và ngược lại cũng là như thế.